Để tiến tới mục tiêu giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025 và thực hiện hiệu quả phong trào thi đua.
Quảng Nam chung tay vì người nghèo, không ai bị bỏ lại phía sau.
Tỉnh Quảng Nam có nhiều giải pháp nhằm giảm tỷ lệ hộ nghèo, giảm tình trạng tái nghèo và phát sinh nghèo mới.
Trong giai đoạn 2016-2020, kinh phí huy động tham gia để thực hiện các chương trình.
Chính sách giảm nghèo ở khu vực miền núi tỉnh Quảng Nam là gần 7.500 tỷ đồng.
Qua 5 năm thực hiện các chương trình giảm nghèo ở khu vực miền núi, đến nay tỷ lệ hộ nghèo của 6 huyện nghèo giảm còn 32.
Số xã nghèo ở vùng đồng bằng dân tộc thiểu số và miền núi giảm từ 84 xã xuống còn 63 xã.
Để mục tiêu giảm nghèo được bền vững trên địa bàn 9 huyện miền núi tỉnh Quảng Nam tập trung đẩy mạnh trồng và phát triển cây dược liệu dưới tán rừng.
Thúc đẩy sự liên kết phát triển vùng, khuyến khích liên kết, phát triển kinh tế hộ, nhóm hộ.
Đặc biệt là đẩy mạnh khai thác tiềm năng du lịch sinh thái lên khu vực miền núi.
Đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm nhằm tạo ra chuyển dịch cơ cấu lao động.
Tận dụng và khai thác tối đa tiềm năng sức lao động tại các địa phương.